Thưa quý vị, hòa chung không khí mùa World Cup 2022, nhiều sản phẩm dịch vụ phục vụ cho World Cup tại Hà Nội và trên các sàn thương mại điện tử, mạng xã hội dần nhộn nhịp.
Tuy nhiên thì sức mua của người dân chưa được như những mùa World Cup trước.
Những ngày này, xưởng sản xuất nhà ông Vương Hồng Nhật ở làng nghề Bát Tràng, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội nhộn nhịp hẳn.
Bởi đây là nơi cho ra đời hàng nghìn chiếc cúp vàng World Cup bằng thạch cao phục vụ người hâm mộ bóng đá cả nước.
Mỗi ngày, xưởng của ông cho ra lò khoảng 300 chiếc cúp vàng.
Năm nay, cơ sở dự kiến sản xuất khoảng 5 cúp bằng thạch cao để phục vụ du khách và tiểu thương.
Giá thành của mỗi chiếc cúp giao động từ 100.000 đến 200.000 đồng.
Cái nghề chính của tôi là làm tượng để phục vụ cho những cái nơi.
Nhưng mình cũng phải bắt kịp cái xu hướng về bóng đá thế giới.
cái này thì bốn năm một lần
trong bữa tiệc bóng đá bóng đá là một loại quốc gia
trong bữa tiệc bóng đá bóng đá là một loại quốc gia
Bóng đá thì không thể thiếu cái cúp được.
Nên là mình cũng phải theo cái trào lưu.
Ghi nhận của phóng viên.
Tại các tuyến phố tập trung các cửa hàng kinh doanh sản phẩm thể thao.
Như Nguyễn Thái Học, Trần Đại Nghĩa, Trịnh Hoài Đức.
Những sản phẩm phục vụ cho mùa World Cup đã lên kệ.
Với đa dạng mẫu mã, mặt hàng hút khách nhất hiện nay.
Là áo bóng đá của các đội tuyển nổi tiếng.
Trước mùa World Cup thì các nhà sản xuất họ luôn luôn là tạo những cái làm liên tục nhanh.
Để có thể đủ hàng để cung cấp cho người tiêu dùng.
Thì các mặt hàng thì là mẫu mã sẽ là y chang.
Các đội tuyển đá World Cup như thế nào thì mẫu mã nó sẽ y chang như thế.
Và nó chất lượng nó cũng tốt.
Và về giá cả thì không hề tăng lên.
Vẫn trong năm bán như thế nào thì mùa World Cup bán giá vẫn là như thế.
Tại các siêu thị điện máy.
Có nhiều khuyến mại hấp dẫn dành cho người hâm mộ bóng đá.
Đặc biệt là tv, máy tính.
Nhiều chương trình hấp dẫn dành cho khách hàng.
Nổi bật nhất là chương trình Black Friday.
Và nó diễn ra cùng với thời điểm mà World Cup.
Thì đến ngày 25 tháng 11 và đến 28 tháng 11.
Thì FPT sẽ có chương trình giảm giá đến 60%.
Cho những sản phẩm công nghệ và gia dụng.
Thông qua chương trình của sale hời giá sốc.
Trước tình hình mua bán có phần trầm lắng.
Các chủ cơ sở kinh doanh sản phẩm cổ động cho World Cup 2022.
Đều có chung hy vọng thời điểm giải đấu chính thức khởi tranh.
Và sau đó sẽ tạo ra được ảnh hưởng lớn.
Kéo thêm nhiều khách hàng.
Đặc biệt là người hâm mộ môn thể thao vua.
Tìm đến các sản phẩm đồ lưu niệm trong mùa World Cup năm nay.